Tháng 11, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội tổ chức chương trình Tự hào truyền thống mặt trận thủ đô kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tham dự chương trình có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Trải qua 17 kỳ đại hội, bám sát nhiệm vụ chính trị của thành phố trong từng giai đoạn cách mạng, với cách làm luôn đổi mới, sáng tạo.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố đã phát huy vai trò, trọng trách của mình trong hệ thống chính trị và đời sống xã hội.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của thủ đô.
Đặc biệt, từ đầu năm 2020 đến nay, Mặt trận Tổ quốc và tổ chức thành viên các cấp đã tham gia tích cực.
Có trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch COVID-19, cùng cả nước và thủ đô khống chế, kiểm soát dịch bệnh.
Kịp thời ủng hộ, chia sẻ, giúp đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Nhân dịp này, Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố cũng đã khen thưởng cho các cá nhân, tập thể có thành tích trong phong trào đoàn kết sáng tạo năm 2000.
Trao chứng nhận cho 141 sản phẩm của các doanh nghiệp hàng Việt Nam được người tiêu dùng yêu thích và bình chọn năm 2018.